Thưa quý vị, thời gian gần đây những vụ việc như lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cò mồi, bắt cóc trẻ em, tụ tập gây rối phá hoại tài sản tại các bệnh viện đang diễn ra theo chiều hướng phức tạp, gây bất an lo lắng cho các y bác sĩ, bệnh nhân và người nhà bệnh nhân.
Và ngay trong chiều qua tại bệnh viện Quốc Ánh, phường Tân Tạo, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh, một nhóm thanh niên khoảng 20 người đã cầm hung khí truy sát hai thanh niên đang nằm trong phòng cấp cứu, gây náo loạn cả bệnh viện.
Khoảng 16 giờ ngày 5 tháng 6, một nhóm đối tượng khoảng 20 người chạy trên xe máy đến dừng trước cổng bệnh viện Quốc Ánh. Thấy hai bệnh nhân nam bị tai nạn giao thông ngồi trên ghế đá trước cửa bệnh viện, nhóm người này liền xông vào đánh, đấm vào mặt các bệnh nhân. Do xác định đánh nhầm người nên nhóm này bỏ đi.
Không lâu sau, hai bệnh nhân nam khác được đưa đến cấp cứu tại đây. Lúc này nhóm người trên liền xông thẳng vào phòng cấp cứu với dao, tuýp sắt, côn sắt, mã tấu chém liên tiếp vào người và lưng hai bệnh nhân đang nằm tại phòng cấp cứu.
Sau khi gây thương tích nặng cho hai bệnh nhân, các đối tượng lên xe tẩu thoát. Hiện Công an quận Bình Tân đang làm rõ vụ việc và truy tìm các đối tượng liên quan.